Tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp lãnh đạo Bộ Quốc phòng.
Quân đội các nước Brunei, Campuchia, Trung Quốc, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar.
Liên bang Nga, Singapore và Thái Lan sang dự lễ kỷ niệm 75 năm ngày thành lập.
Quân đội Nhân dân Việt Nam, 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân.
Thủ tướng cảm ơn sự ủng hộ của chính phủ và quân đội các nước đối với Việt Nam.
Nêu rõ Việt Nam nhất quán chủ trương giải quyết các vấn đề tồn tại, bất đồng và tranh chấp.
Bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Không tham gia liên minh quân sự, không liên kết với nước này để chống nước kia.
Không cho nước ngoài đặt căn cứ quân sự hoặc sử dụng lãnh thổ Việt Nam để chống lại nước khác.
Không sử dụng vũ lực hoặc đe dọa sử dụng vũ lực trong quan hệ quốc tế.
Thực hiện chính sách quốc phòng độc lập, tự chủ, Việt Nam đồng thời chú trọng phát triển.
Tăng cường hợp tác quốc phòng với các nước trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ của nhau vì mục tiêu cao nhất là hòa bình, độc lập và phát triển.
Thủ tướng đề nghị các nước tiếp tục ủng hộ để Việt Nam năm 2020 đảm nhiệm thành công.
Vai trò Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.